Thưa quý vị, ca khúc Quê em ở Trường Sa được lấy cảm hứng từ câu chuyện của em Nguyễn Son Trà.
Một trong những học sinh tiêu biểu đến từ đảo Song Tử Tây.
Năm 2007, em cùng gia đình chuyển đến đảo Trường Sa sinh sống.
Những ngày ở trên đảo xa là những ngày em cảm nhận được niềm vui bé nhỏ và bình dị.
Sự hiện diện của thế hệ trẻ trên quần đảo Trường Sa là minh chứng cho sự kiên định.
Kiên trì của đất nước ta trong việc bảo vệ chủ quyền biển đảo của đất nước.
Phản ánh sự thấu hiểu sâu sắc, sự quyết tâm và lòng yêu nước của toàn dân, toàn quân và cán bộ Đảng, Nhà nước.
Đây cũng là bước tiến quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Dưới sự chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, tiếp tục đẩy mạnh công cuộc đổi mới đất nước.
Xây dựng một Việt Nam hùng cường và ngày càng giàu mạnh.
Trong lòng biển cả xanh màu, nơi những hòn đảo xa xôi của quần đảo Trường Sa.
Sức sống vẫn rực rỡ, đong đầy.
Trong những đứa trẻ, những công dân nhí của đảo, các đoàn công tác từ đất liền ra thăm quần đảo.
Không chỉ khâm phục ý chí và sự hy sinh của cán bộ chiến sĩ.
Mà còn bị cuốn hút bởi vẻ vui đùa, nụ cười hồn nhiên của các em.
Cùng với bản hòa nhạc đầy ý nghĩa Quê em ở Trường Sa.
Trong đêm giao lưu văn nghệ, các em thiếu nhi của thị trấn Trường Sa.
Đã mang đến không khí sôi động và cảm xúc đặc biệt.
Với những bước múa nhẹ nhàng.
Cùng giọng ca trong trẻo, các em đã làm cho các đoàn công tác từ đất liền ngỡ ngàng và xúc động.
Bị cuốn hút bởi sự thuần khiết và sự gắn bó của các em với đất đảo.
Mà còn nhớ mãi trong lòng những giá trị mà Trường Sa mang lại.
Con rất là yêu quê hương Trường Sa của con.
Ở đây thì có các chú bộ đội và thầy giáo rất là yêu thương bọn con.
Ước mơ của con là sau này được làm cô giáo.
Để được như thầy của con, được quay về đảo và dạy học cho các em nhỏ.
Bài hát Quê em ở Trường Sa là đặc sản tinh thần của các công dân thiếu nhi nơi đây.
Những gương mặt thơ ngây, nụ cười hồn nhiên.
Mang cái nắng, cái gió nơi biển khơi của các em khi lên trên sân khấu biểu diễn.
Đã gây xúc động lớn đối với các đoàn khách từ trong đất liền ra thăm đảo.
Nhiều người đã không kìm nén được cảm xúc trào dâng.
Em rất vinh dự và tự hào khi được sinh sống và học tập trên mảnh đất Trường Sa thiêng liêng.
Nơi tuyến đầu của Tổ quốc.
Trường Sa quê em có cảnh quan xanh, sạch, đẹp với khí hậu mát mẻ dễ chịu.
Có khu tâm linh như đài tưởng niệm liệt sĩ, nhà thờ Bác, chùa và nhà truyền thống.
Có công viên, khu vui chơi thiếu nhi, sân tập thể thao.
Có biển bao bọc xung quanh đẹp và có âu tàu.
Đặc biệt, em rất yêu ngôi trường tiểu học thị trấn Trường Sa.
Nơi gắn bó và nuôi dưỡng tâm hồn tuổi thơ chúng em.
Trong những chuyến hải trình đến với Trường Sa.
Điều đặc biệt và đáng nhớ không chỉ là cảnh đẹp của biển cả và đảo xa xôi.
Mà còn là sự hiện diện của ý chí, niềm tin và hy sinh của quân và dân trên đảo.
Đó là biểu tượng của sự kiên cường, sự bền bỉ và lòng yêu nước không biên giới.
Lúc đầu đi cho một lần cho biết Trường Sa. Trường Sa là rất là thiêng liêng.
Nói chung là cả nước mình dồn về Trường Sa.
Cho nên là vợ chồng em với lại các hộ dân khác là tình nguyện ra đây.
Để nắm chắc chủ quyền của biển đảo.
Quân dân thì rất là gắn kết.
Ví dụ như ở dưới hộ dân mà có bị nhà cửa thì có bị trục trặc cái gì.
Thì mấy anh chiến sĩ cũng xuống giúp đỡ.
Quê em ở Trường Sa không chỉ là một ca khúc.
Mà còn là biểu tượng của sức sống mãnh liệt và lòng yêu thương vô điều kiện dành cho đất nước và biển đảo.
Những đứa con của biển, những công dân nhí đang là chủ nhân tương lai của một phần đất nước Việt Nam thân thương và vĩ đại.
Và khi rời Trường Sa, trong lòng các đại biểu ra thăm đảo vẫn hiển hiện tiếng cười, tiếng hát hồn nhiên, trong trẻo và tươi sáng của những công dân thiếu nhi trên quần đảo tiền tiêu của Tổ quốc.